Và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, khối không khí lạnh suy yếu, dòng xiết trong đới gió Tây trên cao không còn hoạt động mạnh. Vì thế ngày hôm nay thời tiết ở miền Bắc được cải thiện đáng kể. Cụ thể là trong đêm nay thì khối không khí lạnh tiếp tục suy
Nền nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở Bắc Bộ sẽ có xu hướng tăng nhẹ.
Cụ thể là tại các tỉnh thành đồng bằng như thủ đô Hà Nội, Ninh Bình, Nam Định hay Thái Bình thì nhiệt độ sẽ tăng lên mức là 14 đến 15 độ.
Còn đối với vùng núi hay là Trung Du thì nhiệt độ sẽ là 12 đến 13 độ.
Sang ngày mai, Bắc Bộ tiếp tục có nắng nhẹ về chiều.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Bắc Bộ vì thế cũng sẽ tăng thêm khoảng từ 1 đến 2 độ nữa so với ngày hôm nay.
Và phổ biến trên toàn miền sẽ là từ 19 đến 20 độ.
Khối không khí lạnh yếu đi, diện mưa ở miền Trung có xu hướng thu hẹp lại.
Đêm nay thì diện mưa sẽ tập trung tại các tỉnh thành từ Quảng Bình trở vào đến Bình Thuận.
Trong đó khu vực từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa sẽ vẫn là những vùng có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa trong đêm nay và ngày mai được dự đoán là phổ biến từ 30 đến 50 mm, một số nơi sẽ có nơi mưa to từ 50 đến 100 mm.
Mưa giảm nên nhiệt độ ngày mai ở các tỉnh thành miền Trung có xu hướng tăng hơn.
Thanh Hóa đến Hà Tĩnh thì mức nhiệt cao nhất trong ngày mai sẽ là 18 đến 19 độ.
Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế là 20 hai mươi hai độ.
Còn riêng tại Đà Nẵng đến Quảng Ngãi thì nhỉnh hơn hẳn, đó là 24 đến 26 độ.
Trời rét về đêm và sáng, se se lạnh vào ban ngày.
Trong khi đó, đối với các tỉnh thành từ Bình Định đến Bình Thuận thì do mưa tăng nên nhiệt độ tại đây có xu hướng giảm dần.
Cao nhất trong ngày mai ở Bình Định, Phú Yên sẽ là 25 đến 27 độ.
Còn đối với khu vực Khánh Hòa.
Ninh Thuận hay Bình Thuận thì sẽ ổn định là 28 hai 29 độ.
Từ tối nay ngày 14 tháng 12 đến ngày 17 tháng 12, lũ trên các sông từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa có khả năng lên lại.
Mực nước đỉnh lũ trên các sông ở mức báo động 1 đến mức báo động 2.
Còn đối với các sông nhỏ thì có khả năng lên trên mức báo động 3.
Không khí lạnh và nhiễu động gió đông thì cũng tác động đến thời tiết ở các tỉnh thành Tây Nguyên.
Khiến cho khu vực này đêm nay và sáng sớm ngày mai có mưa rào rải rác.
Vùng mưa thì tập trung ở Kon Tum, Gia.
Hay là Đắk Lắk. Ngày mai trời nắng yếu, nền nhiệt cao nhất trong ngày ở khu vực này giảm xuống là còn 26 đến.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé